Vào lúc này thì thông tin được nhiều người quan tâm là liệu cơn bão San Ba có tiến vào Biển Đông và hình thành cơn bão số 2 ở nước ta hay không?
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, 7 giờ hôm nay, tâm bão Sanba cách bờ biển miền Nam Philippines khoảng 650 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất 75 km một giờ, đạt cấp 8, giật tăng 2 cấp.
Hôm nay, bão theo hướng Tây, tốc độ 25 km mỗi giờ và duy trì cấp 8. Đến sáng mai, bão áp sát miền Nam Philippines vẫn giữ cường độ cấp 8.
Đêm 14 tháng 2, bão vượt qua đảo Palawan, Philippines vào Biển Đông, trở thành cơn bão thứ hai ở vùng biển này.
Nhiều chuyên gia khí tượng cho rằng bão ít có cơ hội phát triển, lý do là một đợt không khí lạnh đang tăng cường xuống phía Nam.
Khiến ngoài khơi Trung Bộ, Nam Bộ, Bắc và giữa Biển Đông có gió Đông Bắc cấp 6, cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 đến 4 mét. Nền nhiệt ở Biển Đông đang ở dưới 26 độ C, không thuận lợi cho sự phát triển của bão.
Bão Sanba do đó sẽ suy yếu và chết trên biển, ít có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền Việt Nam.